Vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua, khu vực kinh doanh thủy sản của chợ Hạ Long 1 thuộc phường Hồng Gai.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra cháy lớn thiêu rụi khoảng trên 30 gian hàng.
Thời điểm xảy cháy chợ không có người, tuy nhiên trong các gian hàng chứa các vật dụng dễ cháy.
Phục vụ cho việc kinh doanh thủy sản. Do vậy khi bùng lên, đám cháy lan nhanh, thiêu rụi trên 30 gian hàng.
Còn lại khoảng 7 gian may mắn được chưa bị cháy lan. Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ninh đã huy động phương tiện và lực lượng chữa cháy.
Khoảng 30 phút đám cháy được khống chế và dập tắt. Vụ hỏa hoạn đã không gây thiệt hại về người.
Song tài sản của các hộ kinh doanh trong gian hàng đa phần bị thiêu dụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các lực lượng chức năng tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Công an huyện Củ Chi, tp hcm.
Phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra làm rõ vụ việc bé gái 7 tuổi tử vong nghi bị bạo hành.
Vào sáng cùng ngày, bé gái 7 tuổi ở xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi được người thân đưa đến bệnh viện đa khoa.
Khu vực Củ Chi cấp cứu trong tình trạng trên người có nhiều vết bầm tím.
Khi bệnh viện tiếp nhận thì bé gái đã ngưng tim, ngưng thở.
Các bác sĩ xác định bé gái đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Do có nhiều dấu hiệu đáng ngờ liên quan đến cái chết của bé gái.
Phía bệnh viện đã thông báo thông tin trên cho công an huyện Củ Chi.
Bước đầu công an huyện Củ Chi lấy lời khai những người liên quan.
Chờ kết quả khám nghiệm tử thi để xác minh làm rõ vụ việc.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh vào tối ngày hôm qua.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa phá chuyên án và bắt giữ Nguyễn Châu Bửu Quốc.
Chú phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, là đối tượng chuyên lấy ma túy số lượng lớn.
Về bán lại cho các con nghiện trên địa bàn.
Tại tuyến đường Hoàng Ngọc Phách, công an quận Cẩm Lệ đã bắt quả tang Quốc.
Khi đang giao ma túy cho một con nghiện trên địa bàn, thu giữ một gói ni lông chứa ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở, các trinh sát tiếp tục phát hiện thêm gần 10 gam ma túy đá.
Một cân tiểu ly cùng nhiều dụng cụ dùng để phân chia ma túy.
Tại cơ quan công an, Quốc đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, lại xảy ra một vụ đuối nước thương tâm.
Khiến cho ba em học sinh tử vong khi đi mò ốc.
Vụ việc đau lòng trên xảy ra tại địa bàn xã Zleya, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày mười tháng 4, ba cháu bé trong đó có hai chị em ruột.
Đều ở xã Zleya, huyện Krông Năng, rủ nhau ra hồ nước cách nhà khoảng 200 mét để bắt ốc.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, trong lúc bắt ốc, không may ba em rơi vào khu vực nước sâu.
Sau khi phát hiện vụ việc, người dân đã tổ chức tìm kiếm.
Phát hiện thi thể ba em đưa lên bờ và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Hớn Quản đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ phát hiện thi thể một người đàn ông được phát hiện tử vong.
Tại ấp 2, xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng ngày mười tháng 3, bà Nguyễn Thị Tuyết Hoa, 50 tuổi.
Cùng bà Nguyễn Thị Hương, 51 tuổi, cùng chú huyện Hớn Quản, đi xuống nhà một người đàn ông.
Có tên gọi Hải thì phát hiện người này đã tử vong. Sau.
Sự việc hai người đã trình báo cơ quan công an.
Cơ quan chức năng hiện đang xác định làm rõ danh tính nạn nhân cũng như nguyên nhân tử vong.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ Trần Ứng Mạnh,
Tuổi, trú tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của chị Nguyễn Thị Bích Huyền, chú xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
là công nhân tại khu công nghiệp

Về việc bị một đối tượng giật mất điện thoại trên đường đi làm về.
Nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự quận phối hợp với công an phường Hòa Thọ Đông.
Nhanh chóng lần theo manh mối và xác định Trần Ứng Mạnh là thủ phạm thực hiện vụ cướp giật.
Tại cơ quan công an, Mạnh thừa nhận hành vi của mình và cho biết trước đây làm hướng dẫn viên du lịch.
Tại Đà Nẵng, nhưng vì dịch Covid-19 nên thất nghiệp.
Mới đây trên đường đi xin việc, thấy chị Huyền sơ hở để điện thoại ở túi quần sau.
Nên Mạnh cướp giật rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Trộm cắp tài sản chưa lúc nào giảm bớt sức nóng.
Thời gian vừa qua, tình hình trộm cắp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Nhất là ở các vùng nông thôn diễn ra khá phức tạp.
Vẫn những phương thức thủ đoạn cũ, nhưng vẫn có rất nhiều người dân trở thành bị hại.
Của các đối tượng phạm tội.
Ghi nhận tại địa bàn huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Nghề nghiệp không ổn định lại nghiện ma túy.
Có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản nhưng chưa được xóa án tích.
Đối tượng Phạm Duy Vũ, 35 tuổi, trú xã Xuân Mỹ, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
đã đến địa bàn thị trấn Long Giao dùng kìm cắt trộm 25 mét dây điện và 8 bóng đèn.
Trị giá gần 6 triệu đồng.
Tuy nhiên, đang trên đường tẩu thoát thì bị lực lượng tuần tra công an thị trấn Long Giao.
Phát hiện bắt giữ.
Qua đấu tranh, Vũ còn khai nhận trước đó đã thực hiện thêm hai vụ trộm cắp 5 nắp cống.
Trị giá gần 11 triệu đồng.
Dưới miền Tây, rồi xong rồi trường giáo dưỡng ngoài Bắc.
Xong rồi cái hôn rồi xong về được mấy năm trời.
Đi làm ăn đàng hoàng, không rồi cái kẹt tiền không có tiền.
Cái mới gỡ nắp cống ở xã Long Giao.
Đang bị công an bắt.
Theo công an huyện Cẩm Mỹ, tội trộm cắp tài sản là tội danh.
Chiếm phần lớn trong các vụ phạm pháp hình sự.
Từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn Cẩm Mỹ xảy ra 25 vụ trộm cắp tài sản.
Trên tổng số 52 vụ phạm pháp hình sự.
Đặc biệt các vụ trộm chủ yếu xảy ra ở những địa bàn nông thôn.
Nơi không tập trung đông dân cư.
Tài sản mà các đối tượng trộm cắp lấy là bất cứ thứ gì mà người dân sơ hở.
Lấy túi tiền rồi chạy ra khỏi nhà anh Tuấn, chạy lên được một xíu à.
Lấy tiền ra hết.
Rồi vứt cái giỏ mới chạy ra tới đầu đường để gọi xe ôm.
Trong lúc đứng đợi xe ôm thì anh chủ nhà chạy ra bắt lại.
Nhận định tình hình tội phạm trộm cắp tài sản vẫn diễn biến phức tạp.
Có chiều hướng gia tăng, lực lượng công an huyện Cẩm Mỹ đã và đang triển khai.
Nhiều biện pháp nhằm kìm hãm, tấn công trấn áp tội phạm trộm cắp tài sản.
Theo đó, ngoài các biện pháp nghiệp vụ của ngành, công an huyện còn phối hợp.
Với phòng ban của huyện để.
Tuyên truyền phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cắp tài sản đến người dân.
Ngoài ra, công tác gọi hỏi, răn đe các đối tượng có tiền án tiền sự.
Cũng được công an huyện triển khai thường xuyên.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tăng cường tuần tra mật phục.
Đưa các đối tượng mà có cái biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội vào danh sách.
Để quản lý cũng như là phối hợp với đài phát thanh truyền hình.
Để mà tuyên truyền vận động người dân là nâng cao ý thức cảnh giác.
Phòng chống tội phạm.
Qua đây thì cũng có cái khuyến cáo người dân thì cũng nên tự quản lý bảo vệ tài sản của mình.
Phối hợp với lực lượng công an tố giác tội phạm.
Để phòng chống có hiệu quả đối với tình trạng trộm cắp tài sản.
Ở địa bàn nông thôn, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự bảo vệ tài sản.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Cần có những biện pháp phù hợp để bảo vệ tài sản của mình.
Vào khoảng 1 giờ 40 phút sáng ngày hôm nay 11 tháng 4.
Tại khu vực biên giới thuộc ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang mật phục bắt quả tang.
Một đối tượng vận chuyển nhiều bộ bàn giường gỗ lậu nhập lậu.
Vào thời điểm trên, tổ công tác phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Ngọc Sang.
Sinh năm 1990, trú tại xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn.
Đang điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 95 B 1 15831.
Kéo theo một xe kéo phía sau chở bốn bộ đầu giường gỗ lim và hai bộ bàn trang điểm gỗ hương.
Tại cơ quan công an, bước đầu Sang khai nhận số gỗ trên được người khác thuê đến khu vực.
Trên vành đai biên giới Việt Nam Campuchia, nhận từ hai người Campuchia trở qua giao.
Ngoài ra, Sang còn thừa nhận trước đó khoảng 20 phút vận chuyển chót lọt một chuyến gỗ.
Từ khu vực trên về tập kết tại bãi đất trống thuộc ấp Vĩnh Hiệp, xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn.
Tại địa điểm trên, tổ công tác thu giữ hai bộ bàn trang điểm và hơn 100 thanh gỗ hương.
Hiện tổ công tác đã bàn giao cho công an huyện Tri Tôn tang vật, phương tiện.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác tuyên truyền vận động, đối tượng Lê Văn Hùng sinh năm 1994.
Trú tại xã Chính Lý, huyện Lý Nhân đã ra đầu thú về hành vi giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, ngày 13 tháng 1 năm 2021.
Do mâu thuẫn, Lê Văn Hùng cùng đồng bọn đã sử dụng hung khí đâm một người.
Tại xã Nguyên Lý, huyện Lý Nhân dẫn đến tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Hùng cùng các đối tượng liên quan về tội giết người.
Nhưng Hùng đã bỏ trốn.
Ngày 16 tháng 11 năm 2021, Hùng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Ra quyết định truy nã về tội giết người.
Sau khi được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh cùng cấp ủy chính quyền địa phương.
Và gia đình tuyên truyền, vận động, thuyết phục.
Đến ngày 9 tháng 4 năm 2022, Hùng đã tự giác đến cơ quan công an đầu thú.
Thông tin liên quan đến vụ nam thanh niên sinh năm 1986 quê tại Vĩnh Phúc.
Là chủ xe khách trong bến xe ngã tư ga.
Bị đối tượng cầm hung khí đâm chết vào chiều ngày 10 tháng 4.
Công an quận 12 tp hcm đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Tổ chức lấy lời khai của Đinh Tiến Trí, tên thường gọi là Đỉnh.
sinh năm một nghìn chín trăm hai mươi hai
1971, trú tại quận 12 để làm rõ và xử lý về hành vi giết người.
Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 4, Trí vào quán nước trong bến xe ngã tư ga.
Phường Thạch Lộc, quận 12 thì thấy chủ xe khách đang ngồi trong quán nước.
Nói chuyện với một số tài xế xe ôm hoạt động trong bến xe.
Trong lúc gặp mặt giữa Trí và chủ xe khách xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Mọi người can ngăn nên Trí lên xe máy bỏ đi.
Một lúc sau Trí quay xe lại dùng tua nơ vít đuổi đánh và đâm trúng đầu.
Khiến nạn nhân gục xuống.
Còn Trí rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân được đưa đi vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Sau khi gây án, Trí chạy xe gắn máy từ thành phố Hồ Chí Minh về Tiền Giang lẩn trốn.
Và đã bị công an quận 12 bắt giữ khi đang ẩn nấp ở huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Tại cơ quan công an, Trí khai do chủ xe khách nhỏ tuổi nhưng nói chuyện hỗn láo.
Nên trong cơn tức giận đã không kiềm chế được hành vi của mình.
Công an phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cũng vừa tổ chức theo dõi.
Và truy xét thành công 5 đối tượng thiếu niên đều dưới 16 tuổi.
Nằm trong nhóm chuyên giàn cảnh để cướp tài sản.
Vào dạng sáng ngày năm tháng 4, tại khu vực ngã ba Như Nguyệt và Đức Lợi 3.
Khi thấy anh Phạm Bá Duy trú tại địa phương có biểu hiện say xỉn.
Cả nhóm bắt đầu phân công nhau.
Một người ra gây sự, số còn lại nhảy vào căn ngăn.
Nhưng thực chất là để anh Duy rời khỏi xe máy để chiếm đoạt xe của anh Duy.
Sau khi bị phát giác, nhóm này đã dùng gậy gỗ, đá ném về phía bị hại.
Và lấy xe tẩu thoát.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Thuận Phước đã xác định.
Và mời được năm thiếu niên về trụ sở làm việc.
Tại đây tất cả đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Riêng hai đối tượng còn lại trong nhóm đang bỏ trốn.
Vụ việc đang được củng cố hồ sơ và bàn giao cho cơ quan điều tra thụ lý làm rõ.
Một đường dây làm và tàng trữ lưu hành tiền giả liên tỉnh với số lượng cực lớn.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bến Tre triệt phá.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 4 bị can trong đường dây này.
Đó là Huỳnh Văn Đực, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Trần Ngọc Hoàng, Trần Văn Hên và Trần Vũ Khanh cùng chú tại tỉnh Bình Dương.
Trước đó vào ngày 5 tháng 2, cơ quan an ninh điều tra tiếp tục nhận thông tin.
Về đối tượng Đực có hành vi lưu hành tiền giả trên địa bàn xã Giao Long, huyện Châu Thành.
Tiến hành khám xét khẩn cấp trên người, phương tiện và các địa điểm có liên quan.
Tổ công tác đã phát hiện thu giữ.
Nhiều tăng vật là tiền Việt Nam và tiền nước ngoài như là Mỹ, Campuchia, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Nghi là tiền giả.
Và qua giám định, tổng số tiền Việt Nam giả thu giữ được là hơn 1 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra vào ngày 25 tháng 3, cơ quan an ninh điều tra công an Bến Tre.
Đã phối hợp với công an tỉnh Bình Dương bắt giữ đối tượng Hoàng, Hên và Khanh.
Trong đó Hoàng là người tổ chức làm in ấn tiền giả để bán cho các đối tượng khác.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 280 triệu đồng tiền Việt Nam giả.
Có mệnh giá là 500.000 đồng.
Một số tiền Campuchia nghi là giả và nhiều phương tiện dụng cụ dùng để làm tiền giả.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện thời gian gần đây trên địa bàn đã có nhiều đối tượng từ các địa bàn.
Giáp ranh tổ chức đá gà ăn tiền và các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm.
Nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Cụ thể như sau, vào chiều ngày 11 tháng 4, hơn chục cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát hình sự.
Kinh tế ma túy công an huyện Thới Bình kết hợp cùng với công an xã Biển Bạch.
Đã bất ngờ bao vây bãi đất trống thuộc ấp Trương Thoại, xã Biển Bạch.
Và bắt quả tang 38 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 12 con gà, 15 cặp cựa, hàng chục cuộn băng keo.
Và trên 25 triệu đồng cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý.